Vô tư xả thải, đó là thực trạng chung đang diễn ra tại nhiều cụm công nghiệp và làng nghề trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Bất chấp những tác hại của các loại nước thải, rác thải, việc đầu tư cơ sở hạ tầng và ý thức bảo vệ môi trường của các cơ sở này còn yếu.
Đang dẫn tới tình trạng ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Nằm ở vị trí giao thông thuận tiện, cụm công nghiệp Hoàng Đông, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Thu hút hàng trăm doanh nghiệp đầu tư, chủ yếu các lĩnh vực như mây giang đan, may mặc, thêu gen, giày da, hóa mỹ phẩm.
Dù đây là cụm công nghiệp có quy mô vừa và nhỏ, cơ bản cũng đã được lấp đầy.
Nhưng đến nay cụm công nghiệp này vẫn chưa có hệ thống xử lý nước thải dù đã được quy hoạch.
Đây thì chúng tôi cũng có cái sẽ kiến nghị lên các sở tài nguyên trường cũng như các ngành cơ quan chức năng cấp trên.
Sẽ thành lập các đoàn kiểm tra.
Để giám sát cũng như là có những cái hướng dẫn để các cái doanh nghiệp cũng như là công ty.
Đảm bảo tốt cái thực hiện cái bảo vệ môi trường trong cái cụm công nghiệp Hoàng Đông.
Không chỉ riêng đối với các cụm công nghiệp mà tại các làng nghề, vấn đề môi trường cũng đang trong tình trạng báo động.
Nguyên nhân chính là do các làng nghề xen lẫn khu dân cư, phần lớn các chất thải không được thu gom xử lý.
Mà xả trực tiếp ra môi trường xung quanh.
Cái phương pháp này nó chỉ là phương pháp tạm thời thôi, để nói nó đảm bảo với an toàn thì không có đâu.
Về lâu dài thì cuối cùng là phải có xử lý.
Thế mà cái việc xử lý của một cái xử lý nước thải là rất phức tạp.
Có thể là một những cái hộ tập đơn lẻ này không thể làm được.
Mà nó phải có sự kết hợp gắn kết của các đơn vị sản xuất cùng với nhà nước.
Phải có chương trình mới làm được, còn thì nếu mà để các hộ thì tôi nghĩ là không bao giờ làm được.
Vì cái sự chi phí đầu tư nó quá lớn.
Theo thống kê, trên địa bàn tỉnh Hà Nam có 17 cụm công nghiệp và gần 200 làng nghề truyền thống.
Làng nghề và làng có nghề.
Lượng nước thải chưa qua xử lý thải ra môi trường hàng năm tương đối lớn.
Hiện toàn tỉnh mới chỉ có một trạm xử lý nước thải được đầu tư tại cụm công nghiệp Cầu Giát, huyện Duy Tiên.
Còn các dự án xây dựng trạm xử lý nước thải của cụm công nghiệp, làng nghề.
Chủ yếu đều sử dụng vốn trung ương ODA hỗ trợ.
Chi phí quản lý vận hành do ngân sách địa phương nên khó duy trì bền vững.
Bên cạnh đó, việc đầu tư hệ thống xử lý nước thải còn manh mún, chưa quy hoạch cụ thể.
Vừa qua thì Bộ cũng đã có cái thông tư 15 hướng dẫn thực hiện Nghị định 68 của Chính phủ.
Về quy chế quản lý, phối hợp quản lý trong cái cụm công nghiệp, các cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian tới chúng tôi sẽ tiếp tục tham mưu tỉnh ban hành cái quy chế phối hợp thay thế quyết định 35 của ban tỉnh.
Cái thứ hai là cũng tiếp tục là phối hợp và đề nghị với Sở Tài nguyên Môi trường.
Là đẩy nhanh tiến độ, tham mưu ban tỉnh là đẩy nhanh cái tiến độ xây dựng cái lộ trình các cái trạm xử lý nước thải.
Đã đến lúc vấn đề ô nhiễm môi trường tại các cụm công nghiệp làng nghề của tỉnh Hà Nam cần phải được tập trung giải quyết.
Với mục tiêu bảo vệ môi trường song song với phát triển bền vững của ngành công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Tỉnh Hà Nam cần quyết liệt hơn nữa trong việc giải quyết ô nhiễm môi trường.
Nhất là ô nhiễm môi trường từ chất thải công nghiệp và làng nghề.
Đồng thời nâng cao ý thức gắn với trách nhiệm của các chủ cơ sở sản xuất trong vấn đề bảo vệ môi trường ở nông thôn.